Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ trên kênh Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị,
Sau 3 ngày Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử cựu Chủ tịch.
Ủy ban dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và hai đồng phạm là Nguyễn Trường Giang và Võ Tiến Hùng.
Chúng tôi xin được điểm lại những câu nói ấn tượng của cựu Chủ tịch Nguyễn Đức Chung.
Sau bản án 8 năm tù với cáo buộc để công ty gia đình mua chế phẩm Redoxy 3C về bán cho thành phố.
Là bị cáo cuối cùng được đưa từ khu vực cách ly về phòng xử để trả lời thẩm vấn.
Trong hơn 30 phút trình bày, cựu Chủ tịch Hà Nội liên tục phản bác các cáo buộc trong cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Ngay khi được tòa cho phép trình bày, ông Nguyễn Đức Trung đã khẳng định.
Việc truy tố tôi tội lợi dụng chức vụ quyền hạn là oan.
Ông Trung cho biết suốt quá trình điều tra và trước phiên xử đã gửi nhiều đơn khiếu nại đến các cơ quan tố tụng.
Tiếp tục trả lời thẩm vấn, ông Nguyễn Đức Trung viện dẫn cáo trạng và kết luận điều tra nêu thông báo năm 2016.
Do Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tp Hà Nội thừa lệnh Chủ tịch ký ban hành.
Và kết luận ông giao công ty thoát nước đàm phán mua trực tiếp chế phẩm từ hãng của Đức.
Ông Trung phản bác cáo buộc này, khẳng định không giao công ty thoát nước đàm phán như cáo buộc.
Và đề nghị tòa công bố nội dung của thông báo.
Ông Trung cũng phủ nhận cáo buộc đã tạo điều kiện cho công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Architect.
Của Nguyễn Trường Giang được làm đại lý độc quyền cho doanh nghiệp là Watchwater Đức.
Để bán chế phẩm xử lý nước ô nhiễm.
Ông Trung nói, tôi là chủ tịch thành phố, quá trình điều hành tôi kết nối cho rất nhiều doanh nghiệp.
Trên địa bàn tiêu thụ hàng hóa và kết nối với doanh nghiệp nước ngoài.
Quyền chọn đại lý độc quyền là của doanh nghiệp của Đức chứ không phải khả năng của tôi.
Việc kết nối để làm đại lý độc quyền là năng khiếu, khả năng của Giang chứ không phải do tôi.
Ông Trung khẳng định không chỉ đạo ông Võ Tiến Hùng mua chế phẩm Redoxy 3C qua công ty Architect như cáo trạng truy tố.
Ông khai được ông Hùng nhờ gọi điện cho Giang hỏi về chế phẩm nên liên hệ hộ.
Còn việc đàm phán mua bán như thế nào thì bị cáo không biết.
Hoạt động của công ty thoát nước thì quyền quyết định là chủ tịch hội đồng thành viên.
Người đại diện pháp luật, chứ Chủ tịch Hà Nội không có quyền can thiệp và chỉ đạo gì.
Cáo trạng quy kết chỉ dựa vào câu nói của Võ Tiến Hùng, lời khai của Phó Chủ tịch Nguyễn Thế Hùng.
Mà cho rằng tất cả là làm theo chỉ đạo của tôi.
Cơ quan nhà nước là làm theo văn bản, giả sử tôi cho chỉ đạo thì Tiến Hùng phải có đề xuất.
Tôi không có văn bản gì mà lại quy kết cho tôi chỉ đạo, ông Trung nói.
Cựu Chủ tịch Hà Nội cho biết băn khoăn lớn nhất của ông là quy kết thiệt hại của vụ án.
Theo ông Trung, việc chọn đại lý độc quyền phân phối chế phẩm xử lý nước sạch hoàn toàn là do doanh nghiệp nước ngoài.
Chứ tôi hay ai cũng không.
Thể can thiệp được.
Ông Trung khai biết rõ ông Tiến Hùng đàm phán, nhưng doanh nghiệp nước ngoài họ không thể bán chế phẩm cho công ty thoát nước.
Do đó, việc Giang nhập về là theo quy định pháp luật, cũng phải bỏ tiền chi phí và phải có lợi nhuận.
Ông Trung đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại cáo buộc từ cơ quan truy tố về việc mua chế phẩm giá cao hơn thực tế và gây thiệt hại.
Tôi khẳng định với hội đồng xét xử, tôi rất đắm đuối và rất muốn công ty thoát nước được mua chế phẩm từ doanh nghiệp của Đức.
Do đó, Viện Kiểm sát quy kết 36 tỷ công ty hưởng lợi là thiệt hại cho Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thì cần phải xem xét lại.
Về vấn đề công ty Architect có liên quan đến gia đình ông Trung, cựu chủ tịch Hà Nội nói.
Đến nay tại phiên tòa này tôi cũng nhận thấy phần trách nhiệm của mình với vợ con.
Ông Trung khai ban đầu công ty do con trai mình và một người khác lập.
Tuy nhiên sau đó, ông không muốn con trai mình tham gia công ty và đã yêu cầu con đi du học.
Trước tòa, ông Trung khẳng định: "Tôi không tham gia điều hành góp tiền một thứ gì và không bàn bạc một cái gì với Giang về những vấn đề trong.
Ty này. Tôi khẳng định nếu như tôi biết công ty là của con trai tôi ngay từ đầu thì chắc chắn không bao giờ có chuyện Giang bước được một chân vào cửa nhà tôi.
Chắc chắn Giang không bao giờ được làm một thứ gì, bởi vì cuộc đời tôi chưa bao giờ bàn bạc với ai làm cái gì để tính toán lấy một đồng của nhà nước.
Ông Trung cũng bác bỏ việc can thiệp chỉ đạo điều hành đối với công ty Architect, được cơ quan tố tụng xác định là công ty sân sau của gia đình.
Bị cáo khẳng định chưa bao giờ đặt vấn đề với Nguyễn Trường Giang.
Để gửi phần trăm vào công ty Architect, chưa bao giờ suy nghĩ sẽ bàn với Giang để ra công ty để làm sân sau của gia đình.
Nếu tôi muốn làm Redoxy 3C cho cá nhân mình thì chỉ cần nói với ông tổng giám đốc công ty Watchwater cho vợ tôi làm đại lý.
Và nhập về bán công khai chứ cần gì phải nói với anh Giang, không phải lằng nhằng như thế.
Lời ông Trung.
Vẫn theo cựu Chủ tịch Hà Nội, với cương vị mà mình nắm giữ, ngay cả công ty của vợ ông còn chưa góp ý được gì.
Huống chi đến việc điều hành công ty của Nguyễn Trường Giang.
Tôi có rất nhiều điều kiện nếu như muốn làm ăn. Tôi chỉ cần gửi gắm một câu trong lĩnh vực của mình.
Hoặc dùng một chỉ đạo với cấp dưới cũng có tiền, thậm chí tiền nhiều hơn những việc này nhưng tôi không làm.
Tôi chưa bao giờ bàn bạc với một ai để làm cái gì moi tiền của nhà nước cả.
Ông Trung nói.
Bị cáo cũng không đồng tình với cáo buộc liên đới bồi thường hơn 36 tỷ đồng.
Bởi bản thân đã đem trí tuệ, công sức, cống hiến để mang lại cho người dân sự thơm tho.
Nhưng nay lại bị quy trách nhiệm bắt bỏ tiền nhà ra bồi thường.
Tôi đã trình bày với cơ quan điều tra và nói rõ với đoàn thanh tra là nếu chính phủ mà nói tôi làm sai với quy định.
Thì tôi sẵn sàng bán cả nhà đi để đền.
Ông Trung cho biết.
Sau 2 ngày xét xử, hơn 20 giờ tối ngày 11 tháng 12, hội đồng xét xử đã cho cựu Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Chung.
Và hai bị cáo đồng phạm nói lời sau cùng trước khi vào phần nghị án.
Nói lời sau cùng, cựu Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã có 11 phút trình bày.
Ông Trung đã gửi lời cảm ơn các đơn vị giam giữ, dẫn giải đã tạo điều kiện ăn ở, khám chữa bệnh.
Ông Trung nói những gì phải nói trung thực thì mong hội đồng xét xử xem xét theo đúng tinh thần.
Lấy tranh tụng tại phiên tòa để xem xét hành vi của bị cáo có hay không có, ở mức độ nào.
Trong thời gian công tác, khi đương nhiệm, thời điểm năm 2016 mới được điều động lên giữ trọng trách thành phố.
Tôi mong muốn cống hiến cho thủ đô, chứ không bao giờ tôi suy nghĩ tư lợi đem về cho gia đình, làm hại cho nhà nước.
điều này thể hiện trong kết quả
Trong kết quả báo cáo kinh tế, báo chí thể hiện, đầu tư nước ngoài trong 4 năm hơn 2,8 tỷ đô la Mỹ.
Cao hơn 45 năm, trong đó có đóng góp của ngành môi trường.
Bị cáo tin tưởng người dân ở ven hồ phản ánh gián tiếp trực tiếp điều này.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung trải lòng.
Ông Trung nói, nhận thức được rõ trách nhiệm cá nhân của mình và trong quá trình điều tra.
Đều nêu rõ chịu trách nhiệm tất cả những gì mình đã làm trực tiếp.
Đồng thời gián tiếp với vị trí người đứng đầu Ủy ban dân thành phố.
Với cá nhân tôi, xảy ra việc này, thiệt hại đầu tiên là mình, gia đình, vợ con, tôi cũng có bố mẹ già.
Bản thân tôi cũng bệnh tật, từng đi nước ngoài chụp phẫu thuật ung thư đại tràng di căn lên phổi.
Ông Trung nói.
Cựu Chủ tịch Hà Nội nói thêm, trong mấy năm làm việc luôn nỗ lực vì lợi ích cộng đồng.
Thành phố và không hề có vụ lợi đối với việc này.
Chúng tôi không có ý gì vụ lợi.
Với nhận xét của Viện Kiểm sát, không chỉ cá nhân tôi chịu mà đương nhiên cả gia đình phải gánh chịu.
Tôi thấy thực sự chưa thuyết phục về nội dung đưa ra của kết luận điều tra và cáo trạng luận tội của Viện Kiểm sát.
Ông Trung nêu và mong muốn hội đồng xét xử xem xét thấu tình đạt lý tất cả các nội dung liên quan.
Ông đã nêu cũng như trong đơn khiếu nại.
Xót xa nhất là câu nói.
Những việc chúng tôi làm công khai, minh bạch, chẳng lẽ những việc đó tôi lại có đủ gan dạ?
Mưu trí, độ trơ đến mức độ âm mưu vụ lợi, đưa ra công đường họp một cách công khai để mọi người giám sát được hay không?
Có một người nào can đảm được như vậy không?
Tôi mong hội đồng xét xử xem xét một cách chính trực, công tâm, thấu tình đạt lý trong việc này.
Cũng như nội dung tôi đã nêu trong kiến nghị khiếu nại là những gì ông Nguyễn Đức Trung trình bày trước tòa.
Trước khi dừng lời, bị cáo Nguyễn Đức Trung xúc động khi nói đến việc có bố già đã 85 tuổi.
Còn bản thân bị cáo mắc bệnh ung thư và không biết có về được đến nhà đưa bố mẹ đi ma hay không.
Tôi đã có một bản án và người bệnh tật như vậy, không biết có về được đến nhà đưa tiễn bố mẹ lúc ra đi không.
Nên mong hội đồng xét xử xem xét thấu đáo.
Cuối cùng, trong chiều nay, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Chung bị phạt 8 năm tù.
Với cáo buộc để công ty gia đình mua chế phẩm Redoxy 3C về bán cho thành phố.
Chiều ngày 13 tháng 12, cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tòa án Nhân dân Hà Nội tuyên phạt Võ Tiến Hùng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội 4 năm tù và Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty Architect 4 năm 6 tháng tù.
Tổng hợp với bản án trước, ông Nguyễn Đức Trung phải chấp hành 13 năm tù.
Về dân sự, ba bị cáo phải liên đới bồi thường 36,1 tỷ đồng cho nguyên đơn dân sự là công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội, trong đó ông Trung 25 tỷ đồng, Giang 7,1 tỷ đồng, Hùng 4 tỷ.
Ông Trung được khấu trừ 10 tỷ đồng đã nộp, Giang được trừ 1 tỷ đồng.
Tòa tiếp tục kê biên các tài sản để đảm bảo nghĩa vụ thi hành án, hội đồng xét xử không áp dụng hình phạt bổ sung.
Bản án sơ thẩm nhận định chủ trương mục đích làm trong sạch môi trường thủ đô.
Trong đó có công tác xử lý nước sông hồ là đúng và rất tốt.
Việc tổ chức đoàn tham quan, mời chuyên gia khảo sát lấy mẫu về thử nghiệm nhằm tạo ra sản phẩm.
Dành riêng cho Hà Nội cũng là chủ trương đúng.
Tuy nhiên, cách thức, quy trình triển khai của các bị cáo là sai trái, không trong sáng, có hành vi vụ lợi.
Đây là vụ án có đồng phạm, song là đồng phạm giản đơn.
Các bị cáo không có sự bản bạc phân công nhưng đều tiếp nhận ý chí của nhau để phạm tội.
Vụ án gây hậu quả nghiêm trọng, lãng phí, thiệt hại cho tài sản nhà nước là mối lo ngại gây bức xúc cần loại bỏ.
Việc đưa các bị cáo ra xét xử là cần thiết, thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật.
Tòa án xác định ông Trung phải chịu trách nhiệm chính với vai trò người đứng đầu.
Ông Trung đã quyết định mua chế phẩm Redoxy 3C trái pháp luật và phân công trái quy định để công ty của gia đình hưởng lợi.
Hơn nữa, ông Trung còn chỉ đạo thuộc cấp là bị cáo Hùng mua chế phẩm trái tinh thần và trái với chính chỉ đạo của bị cáo.
Theo bản án, ông Trung với cương vị người đứng đầu thành phố đã đề nghị công ty Watch Water Đức.
Nghiên cứu chế phẩm Redoxy 3C để làm sạch nước ao hồ cho Hà Nội.
Ông mong muốn đây là sản phẩm độc quyền của thành phố và Watchwater sau đó đồng ý bán giá ưu đãi 8,5 euro một kg.
Sau khi thử nghiệm 100 kg chế phẩm đầu tiên, ông Trung chỉ đạo miệng Tổng giám đốc Võ Tiến Hùng.
Giao mua chế phẩm Redoxy 3C qua công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Architect.
Công ty Architect do bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ ông Trung thành lập, góp 5 tỷ đồng.
Nhưng để Giang cùng một người khác đứng tên. Bởi thế, tòa xác định đây là công ty gia đình của ông Trung.
Cựu chủ tịch thành phố còn ban hành thông báo đàm phán mua độc quyền chế phẩm từ Đức.
Nhưng lại chỉ đạo ông Hùng không mua trực tiếp với giá ưu đãi mà mua thông qua Architect.
Chế phẩm Redoxy 3C được sản xuất theo đơn đặt hàng của Hà Nội.
Nhưng sau đó, công ty Watchwater lại ký văn bản thỏa thuận để công ty Architect phân phối độc quyền.
Từ năm 2016 đến năm 2019, theo chỉ đạo và được ông Trung tạo điều kiện.
Architect đã nhập khẩu hơn 489.000 kg chế phẩm Redoxy 3C với chi phí hơn 115 tỷ đồng.
Architect bán lại cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội giá hơn 151 tỷ đồng.
Hành vi mua bán lòng vòng của hai công ty khiến Hà Nội bị thiệt hại 36,1 tỷ đồng.
Trong 2 ngày xét xử trước đó.
Ông Trung không nhận tội.
Cựu chủ tịch cho rằng không chỉ đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước mua chế phẩm.
Thông qua công ty Architect. Hơn nữa, mọi việc ông làm chỉ là muốn nước sông Hồ ở Hà Nội sạch sẽ, có lợi cho nhân dân.
Trước thời điểm thử nghiệm chế phẩm Redoxy 3C, thành phố chưa bao giờ cấp ngân sách để xử lý đồng loạt sông hồ.
Cùng lắm chỉ có ngân sách để Sở Tài nguyên Môi trường hút bùn, vớt rác ở 8 hồ trung tâm.
Về cáo buộc để công ty gia đình mua chế phẩm, ông Trung nhiều lần khẳng định bản thân chưa bao.
Giang là cho ông gửi phần trăm vào công ty Architect để hưởng lợi.
Ông phản bác cáo buộc của Viện Kiểm sát rằng Architect là công ty gia đình.
Làm ảnh hưởng uy tín của bản thân ông, gia đình, vợ con.
Từ năm 2016, giữ chức người đứng đầu thành phố, ông chỉ luôn nghĩ làm những gì tốt nhất cho thủ đô.
Chứ không màng tư lợi mà gây thiệt hại cho nhà nước.
Bị cáo Võ Tiến Hùng không chối tội sau nhiều lần khẳng định làm đúng quy trình không vụ lợi.
Chủ trương nhân rộng công nghệ xử lý nước thải với Redoxy 3C là chủ trương.
Tập thể.
Ông cùng đồng nghiệp làm với tinh thần xây dựng, cầu tiến và kết quả hết sức tích cực.
Viện kiểm sát có những sai lầm khi đánh giá việc mua bán là trái quy định.
Nên mong hội đồng xét xử đánh giá khách quan.
Được đánh giá là thành khẩn khai báo.
Bị cáo Nguyễn Trường Giang cho hay đứng tên công ty Architect nhưng không tham gia góp vốn.
Không mua bán cổ phần.
Mọi việc anh làm đều do ông Trung và vợ là bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hòa nhờ.
Các công việc ở công ty, trong đó có thương vụ mua bán chế phẩm với thành phố.
Giang cũng làm theo sự chỉ đạo của ông Trung.
Dự kiến trong thời gian tới, ngày 27 tháng 12.
Ông Nguyễn Đức Trung cùng 6 đồng phạm chuẩn bị hầu tòa vì cáo buộc giúp liên danh Nhật Cường.
Đông Kinh trúng thầu trái quy định.
Cụ thể, ông Trung bị cáo buộc về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Quý vị có bình luận gì về những câu nói ấn tượng của cựu Chủ tịch Nguyễn Đức Chung?
Xin hãy để lại bình luận bên dưới.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.